Xin chào các khán thính giả yêu quý của Mai Hoa.
Giữa bộn bề cuộc sống hiện đại, con người càng dễ bị va vấp, thương tổn và xáo trộn lòng mình.
Khi ấy, những cuốn sách hay như một thang thuốc bổ giúp chúng ta chữa lành tâm trí, mang đến bình yên và hạnh phúc.
Một quyển sách và một tách cà phê luôn là sự kết hợp hoàn hảo để tận hưởng những phút giây thư giãn trong cơn đô thị ồn ào.
Thay vì vội vã bước chân ra ngoài phố phường, hãy dành chút thời gian đắm chìm trong không gian sách và hương vị cà phê thơm ngon để tìm lại cảm giác bình yên trong tâm hồn.
Có một câu nói Mai Hoa rất thích: cả đồ gốm và cuộc sống đều có thể vỡ ra thành nghìn mảnh.
Nhưng đó không nên là lý do để ta dừng việc sống thật trọn vẹn, làm việc hết sức và nuôi dưỡng tất cả những hy vọng, ước mơ của ta.
Bình quân một người Việt Nam đọc 2,8 quyển sách một năm và 7,07 tờ báo một ngày.
Và không lạ gì khi con số này là cực kỳ thấp so với các quốc gia khác trên thế giới và ngay cả khi so sánh với các quốc gia châu Á.
Chúng ta cũng phải ngả mũ chào thua Pháp, Nhật Bản, Israel có con số lên tới 20 và các quốc gia trong khu vực như Singapore là 14, Malaysia là 10.
Khác với vấn nạn mù chữ mà người Việt Nam phải đối mặt trong những năm 1945.
Hiện tại, thế hệ người Việt Nam bây giờ, nhiều người, đặc biệt là giới trẻ, đang mắc một chứng bệnh còn nguy hiểm hơn, đó là vô cảm.
Thiếu đi những suy nghĩ đồng cảm giữa con người với nhau, thiếu những kiến thức cơ bản để vực dậy bản thân trước những sóng gió đầu đời.
Đam mê đọc sách có thể trở thành một nguồn thúc đẩy lớn hướng bạn đi tới con đường đúng đắn.
Còn hơn thế nữa, bạn có thể truyền cảm hứng của chính mình cho những người khác.
Đọc sách khiến con người sống chậm lại, suy nghĩ nhiều hơn về những người xung quanh.
Từ những câu chuyện cay đắng của cuộc đời các tác giả, nhân vật mà họ cảm thấy trân trọng những điều đơn giản và nhỏ nhặt.
Nối kết mọi người đến gần với nhau hơn thông qua những trang sách. Bạn đã góp phần rất nhiều vào công việc xây dựng một xã hội văn minh.
Tạo tiền đề cho sự phát triển của các thế hệ tương lai.
Sau này. Dẫu rằng chúng ta có cho mình hình hài của người trưởng thành, thì sâu bên trong mỗi chúng ta đều mang trong mình một đứa trẻ nội tâm.
Là nơi mà ta dễ tổn thương nhất.
Trưởng thành thực sự không nằm ở tuổi tác mà là ở nội tâm của mỗi người.
Sự mạnh mẽ của một người không phải được quyết định ở bề ngoài mà tới từ chính nội tâm của họ.
Thế nhưng, để nội tâm thực sự trưởng thành lại không hề dễ dàng, bởi đâu đó vẫn còn vô vàn.
Những nỗi đau, làm tổn thương đứa trẻ của họ.
Trong cuộc sống vội vã, gấp gáp của hơi thở thời đại.
Chúng ta, những con người quay cuồng trong một thế giới đầy biến động.
Đã có đôi lúc quên đi việc chăm sóc cho nội tâm của chính mình.
Gánh nặng trong cuộc sống về công việc, gia đình, bạn bè, tình cảm, tiền bạc.
Đều đổ dồn lên mỗi người chúng ta.
Suy nghĩ trằn trọc với những nỗi lo cơm áo gạo tiền, những xích mích, những trăn trở.
Và cả những sự chia ly.
Đã khiến bản thân ta cảm.
Thấy mệt mỏi không chỉ về thể xác.
Mà tâm hồn ta cũng đã kiệt quỵ.
Trước cuộc đời đầy những âu lo, toan tính.
Đó là lúc nội tâm của ta phản ứng dữ dội.
Trước hàng loạt tổn thương, thất vọng, phẫn nộ, uất ức, đau đớn, buồn bã.
Là những cung bậc cảm xúc.
Mà mỗi người đều phải nếm trải ít nhất một lần trong đời.
Đây vốn dĩ là quy luật của cuộc sống.
Nên dù có cố tránh né đến mấy.
Chúng ta cũng không thể thoát khỏi mọi tổn thương về mặt tinh thần.
Chính vì thế nên hiện nay.
Nhiều người thay vì tránh né nỗi đau.
Thì họ lựa chọn đối mặt và tìm cách chữa lành nó.
Chị Minh Diễm, 25 tuổi, Hà Nội chia sẻ.
Cũng giống như Minh Diễm.
Nhiều bạn trẻ thời nay đang phải đối mặt với những áp lực vô hình.
Từ guồng quay cuộc sống.
Nhiều người chọn cách đương đầu với nó.
Nhưng cũng nhiều người chọn cách gác lại những muộn phiền đó.
Để dành thời gian tìm lại chính bản thân mình.
trong thời gian này các bạn có thể tìm ra những bản thân của các bạn
trong hành trình chữa lành đó
Nhiều người đã lựa chọn sách là phương thuốc chữa tâm hồn hữu hiệu.
Là bạn đồng hành đắc lực trong thời gian này.
Còn với bạn Hương Giang, 25 tuổi, Cầu Giấy.
Thì cho rằng dù bản thân có đang chữa lành hay không.
Thì sách vẫn có vai trò rất quan trọng đối với tâm hồn.
Đối với người đang trong hành trình chữa lành.
Sách giống như một chiếc phao cứu sinh.
Khi nội tâm bạn dần chìm xuống.
Lúc đó, sách còn là người bạn.
Người thầy, người thấu hiểu.
Cho mỗi căn nguyên khổ tâm của bạn.
Còn khi bạn đang không trong hành trình chữa lành.
Sách giống như một loại thực phẩm chức năng tốt cho sức khỏe.
Giúp mở mang đầu óc, thông hiểu, trưởng thành và mạnh mẽ hơn.
Nhìn chung, cá nhân mình thấy.
Khi ta đọc sách vốn không bao giờ là thiệt cả.
Quả thật, sách là một trong những phương thuốc chữa tâm hồn rất tốt.
Mỗi cuốn sách nên đọc.
Luôn chứa đựng sự thú vị riêng của nó.
Tủ trang sách.
Người đọc.
Thấy tấm lòng vị tha cao cả.
Nghị lực sống phi thường.
Tình yêu thương.
Hay thực trạng trần trụi của xã hội hiện tại.
Sách dạy ta nhiều điều.
Để nuôi dưỡng một tâm hồn đẹp, tinh khiết.
Và giàu tình thương.
Và cũng chính sách giúp ta chữa lành tâm hồn.
Nếu có vô tình bị tổn thương.
Nếu như trước đây.
Thị trường sách Việt Nam nghiêng về tiêu thụ.
Những loại sách trinh thám, tình cảm, văn học.
Thì khoảng 1 đến 2 năm trở lại đây.
Xu hướng đọc sách chữa lành.
Đang ngày càng phổ biến tại Việt Nam.
Với tính đa dạng.
Sách chữa lành có thể là truyện ngắn, tản văn.
Sách tập hợp những đối thoại.
Độc giả rất dễ dàng.
Để có thể tìm được đầu sách phù hợp.
Với nhu cầu của bản thân mình.
Theo chia sẻ từ đại diện của các đơn vị làm sách.
Dòng sách chữa lành đang được các bạn.
Độc giả trẻ đặc biệt quan tâm.
Thực chất, đối tượng của dòng sách chữa lành rất rộng.
Bởi trong bối cảnh.
Cuộc sống hiện đại nhiều áp lực như hiện nay.
Việc con người cần tìm đến sự an ủi.
Từ mỗi trang sách.
Như một lẽ tất yếu.
Và trong tương lai.
Xu hướng này sẽ ngày càng phát triển, mở rộng hơn nữa.
Đặc biệt, xu hướng này càng lan rộng.
Thì ngày càng có nhiều người nổi tiếng.
Chia sẻ về việc đọc sách.
Và những cuốn sách ưa thích của họ.
Mới đây, trong một chương trình trò chuyện.
Hoa hậu Nguyễn Thúc Thủy Tiên.
Đã chia sẻ việc đọc sách.
Giúp cô thay đổi nhân sinh quan.
Cũng như thói quen hàng ngày.
Khi được hỏi về những cuốn sách ai cũng nên đọc thử.
Nàng hậu sinh năm 1998 cho biết.
Cô đặc biệt thích.
Những cuốn sách chữa lành.
Trong đó có cuốn.
Muôn kiếp nhân sinh và không diệt không sinh, đừng sợ hãi.
Những chia sẻ trên mạng xã hội của cô.
Thu hút hàng triệu người quan tâm.
Và có rất nhiều bạn trẻ hình thành thói quen đọc sách.
Của mình từ đây.
Không chỉ vậy, sau phát biểu của nàng hậu.
Hai đầu sách cô nhắc đến liên tục cháy hàng.
Mọi nơi và cho đến nay.
Vẫn rất được nhiều người lùng mua.
Thực tế, xu hướng đọc sách chữa lành.
Đang có tác động tích cực đến giới trẻ nói riêng.
và những người thích đọc sách nói chung.
Trước hết, xu hướng này.
Đang giúp ngày càng nhiều bạn trẻ tiếp xúc.
với việc đọc sách và coi đó như một sở thích.
Từ đó không chỉ có sách chữa lành.
Mà các bạn sẽ có hứng thú.
Với nhiều các loại sách khác nhau.
Đọc sách được chứng minh rất tốt.
Cho sức khỏe của bạn.
Nghiên cứu cho thấy nó có thể giúp giảm triệu chứng trầm cảm.
Hạ huyết áp và nhịp tim.
Đồng thời có tác động tích cực.
Với những người bị đau mạn tính.
Có nhiều bằng chứng cho thấy.
Liệu pháp thư tịch, kể chuyện hoặc đọc sách.
Các tài liệu cụ thể.
Giúp mọi người vượt qua sang chấn tâm lý.
Điều chỉnh tâm trạng.
Đây được coi là liệu pháp tinh thần.
Khi rơi vào các tình trạng như lo lắng.
Và trầm cảm.
Hoặc đối phó với đau buồn.
Đôi khi ta có thể khó hiểu được điều gì đang xảy ra.
Trong tâm trí và cơ thể mình.
Nhất là với ai?
Không có bất kỳ trải nghiệm nào khác để so sánh.
Liệu pháp thư tịch.
Giúp bạn cải thiện cảm xúc và trải nghiệm.
Thông qua cung cấp thông tin, hỗ trợ.
Và hướng dẫn dưới hình thức đọc sách và truyện.
Để giữ được thói quen thường xuyên đọc sách.
Không hề dễ.
Tuy nhiên, đọc sách thường xuyên.
Sẽ giúp chúng ta có cái nhìn rộng hơn.
Bao dung, đồng cảm hơn.
Với những người xung quanh.
Người thường xuyên đọc sách sẽ biết cách giao tiếp.
Đương nhiên rồi, đọc sách nhiều.
Biết nhiều chuyện nên việc nhập cuộc.
Trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết.
Ngày trước, Mai Hoa không hiểu nhiều.
Về Đài Loan, nhưng sau này.
Đọc được một cuốn sách của một tác giả.
Người Đài Loan sau năm 70.
Từ đó đã hiểu được không ít chuyện.
Về quốc gia này.
Mai Hoa còn nhớ trong sách.
Có một đoạn kể về cuộc tuyển cử.
Thị trường Đài Bắc vì để tranh cử.
Mà Trần Thủy Biển đã tạo ra.
Một chiến dịch bán hàng từ thiện.
Bán một loại mũ len màu xanh đậm.
Điều không ngờ là chiếc mũ len ấy.
Bất ngờ lại bán chạy ngoài tưởng tượng.
Khiến tất cả người trẻ đều muốn sở hữu một chiếc.
Thứ hai, người thường xuyên đọc sách.
Sẽ nhìn thấu được sự việc.
Đọc sách nhiều sẽ giúp hiểu được.
Những đạo lý và những nguyên lý xuất hiện.
Phía sau một hiện tượng nào đó.
Bởi có một số chuyện.
Nhìn có vẻ bình thường, nhưng ẩn sau đó.
Là những nguyên lý kinh tế học.
Tâm lý học, người có kiến thức.
Sẽ hiểu sâu sắc hơn.
Chẳng hạn, một thương hiệu.
Đồ ăn nhanh, bán một chiếc hamburger.
Giá 50.000 nhưng bán theo set.
Tức là một chiếc hamburger.
Và một nước có ga giá 65.
Khả năng cao, bạn sẽ chọn mua theo set ấy.
Vì thấy giá rẻ.
Theo hiệu ứng mỏ neo.
Khi nhìn thấy giá của một chiếc hamburger.
Bán lẻ, bạn chỉ coi đó là vật tham khảo.
Và ngay lập tức chọn mua set đồ ăn.
Thực ra, đó là.
Một trong những nghệ thuật bán hàng mà thôi.
Và không ít người trong chúng ta.
Đã nhiều lần rơi vào cái bẫy này.
Người thường xuyên đọc sách.
Có sự đồng cảm lớn.
Đối với những người hay đọc sách.
Đặc biệt sách văn học, tâm hồn họ tinh tế.
Nhạy cảm hơn đối với những việc xảy ra.
Xung quanh bản thân.
Tiếp thu được cái nhìn sâu sắc đối với những nhân vật trong truyện.
Họ dễ dàng đặt bản thân mình vào vị trí của người khác.
Và suy nghĩ cho những người xung quanh.
Chính vì thế.
Trăm họ dễ sinh sôi.
Sự đồng cảm với người khác.
Dù có keo kiệt như Rende.
Nhân vật trong tiểu thuyết Oenirende của Balzac.
Hay điên khùng giống Don Quixote.
Người thường xuyên đọc sách.
Dễ bao dung với những quan điểm khác nhau.
Tất nhiên rồi.
Đọc sách nhiều, dễ đồng cảm.
Dễ bao dung bởi họ thấy được.
Quan điểm khác nhau của nhiều tác giả về một chủ đề.
Và thậm chí.
Quan điểm của họ.
Cũng chẳng giống một tác giả nào cả.
Sau khi đọc sách.
Nhiều người sẽ bắt đầu suy nghĩ.
Về việc tại sao người kia lại có quan điểm như thế.
Còn mình thì không.
Quan điểm này có đáng học hỏi không?
Người không đọc sách nhiều có xu hướng bảo thủ.
Cố chấp trước quan điểm của người khác.
Người thường xuyên đọc sách có sự ham học hỏi.
Ngoài những người thường xuyên đọc sách.
Vì lý do công việc.
Nâng cao chuyên môn.
Phần lớn, những người thường xuyên đọc sách.
Đều có lý do là họ thích đọc sách.
Tìm hiểu và khám phá một thế giới khác trong sách.
Đối với những người này.
Bên trong họ luôn tồn tại sự hiếu kỳ rất lớn.
Cho dù ở độ tuổi bao nhiêu.
Bởi nói thẳng ra.
Kiến thức của mỗi chúng ta chỉ như hạt cát.
Ở đại dương mà thôi.
Người thường xuyên đọc sách rất khách quan.
Bản chất con người.
Luôn là chủ quan, ích kỷ.
Đứng về phía lợi ích bản thân.
Nhưng người đọc sách nhiều sẽ thấu tình đạo lý.
Biết cách nhìn vấn đề từ vị trí khách quan.
Để có cái nhìn khách quan nhất.
Chắc hẳn người đó.
Đã phải dũng cảm lắm.
Để vứt bỏ những lợi ích cá nhân làm mờ đôi mắt.